Sáng 1 tháng 1 tại làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam tổ chức khai trương điểm tham quan trải nghiệm làng rau Trà Quế.
Và chào mừng đoàn khách đầu tiên đến tham quan Hội An năm 2020.
Đây là chuỗi hoạt động nằm trong chương trình Hội An mừng năm mới 2020.
Đoàn khách quốc tế gồm 20 người đến từ nước Italia.
Vào tối 31 tháng 12, tại vườn tượng An Hội cũng đã diễn ra chương trình Dạ hội Hội An mừng năm mới 2020.
Trước đó, ngày 25 tháng 12, Quảng Nam cũng đã đón chào vị khách quốc tế thứ 4,6 triệu đến du lịch Quảng Nam năm 2019.